Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa phá thành công chuyên án triệt phá ổ nhóm mại dâm tại xóm Tân Phong, xã Thanh Khai, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An do Đinh Thị Thủy, 42 tuổi làm chủ.
Quá trình khám xét, lực lượng chức năng đã phát hiện có 4 cặp nam nữ đang có hành vi mua bán dâm. Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản và đưa các đối tượng về cơ quan để làm việc.
Tại cơ quan điều tra, Đinh Thị Thủy khai nhận đã cho xây phía sau nhà 13 phòng nhỏ theo kiểu phòng trọ. Tuy nhiên, thay vì cho khách thuê trọ, Thủy thường xuyên nuôi ăn ở từ 8 đến 10 cô gái, sẵn sàng bán dâm cho khách khi có nhu cầu. Thủy thu mỗi khách 200.000 đồng cho một lần bán dâm, sau đó chi cho gái bán dâm 100.000 đồng.